Chuyển sang một thông tin khác, chiều nay Đại tá Lâm Thành Son, Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã có quyết định kỷ luật đối với 5 cán bộ liên quan đến vụ bạo lực với hai thanh niên vi phạm giao thông.
Thông tin trên được nêu tại buổi họp báo do Ban tuyên giáo Tỉnh ủy Sóc Trăng tổ chức vào chiều nay.
Theo đó, Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng đã họp và quyết định.
Tước danh hiệu công an nhân dân đối với ba cán bộ: Đại úy Châu Minh Trung.
Trung úy Nguyễn Quang Thái và Thượng úy Đoàn Tấn Phong.
Kỷ luật bằng hình thức cách chức phó đội trưởng xuống làm cán bộ đối với đại úy Hứa Trường An.
Kỷ luật cảnh cáo với đại úy Trần Minh Đời.
Trước đó vào lúc 15 h ngày 25 tháng 9, tổ tuần tra cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Vĩnh Châu.
Gồm 5 người, phát hiện một thanh niên điều khiển xe gắn máy chở thanh niên ngồi sau chạy ngược chiều.
Nghi chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện tham gia giao thông nên tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên người này không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy, lạng lách đánh võng qua nhiều tuyến đường.
Khi dừng được phương tiện, do quá nóng giận, thiếu kiềm chế, những cán bộ cảnh sát làm nhiệm vụ.
Đã có hành vi bạo lực với hai thanh niên.
Tại cơ quan công an, các thanh niên thừa nhận hành vi vi phạm như không chấp hành hiệu lệnh.
Điều khiển xe lạng lách, điều khiển xe mô tô có dung tích xy lanh trên 100 cm khối và chưa đủ 16 đến dưới 18 tuổi.
Tại buổi họp báo, lãnh đạo công an tỉnh Sóc Trăng, công an thị xã Vĩnh Châu và lãnh đạo chính quyền địa phương.
Của thị xã Vĩnh Châu cũng trả lời tất cả các câu hỏi của các phóng viên báo chí về các tình tiết có liên quan đến vụ việc.
Trên tinh thần thẳng thắn, không bao che né tránh và xử lý các vấn đề có liên quan theo đúng trình tự quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc mua bán đề thi tại kỳ thi nâng ngạch công chức thăng hạng viên chức tỉnh Lạng Sơn.
Và kỳ thi tuyển dụng công chức tỉnh Lạng Sơn.
Trong 2 ngày 27 và 28 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 20 bị cáo về tội mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Trong đó các bị cáo Đinh Thị Giang, Nông Thị Hòa, Hoàng Thanh Thảo, Hoàng Trung Mạnh và Trúc Ngọc Huyền.
Là những người đóng vai trò chính trong thực hiện hành vi mua bán đề thi, đáp án cho các thí sinh và hưởng lợi bất chính.
Sau khi xem xét các tình tiết giảm nhẹ, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 20 bị cáo phạm tội mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Trong đó, bị cáo Đinh Thị Giang lĩnh án 4 năm 6 tháng tù, truy thu số tiền 480 triệu đồng còn lại do hưởng lợi bất chính mà chưa giao nộp cho cơ quan nhà nước.
Hoàng Trung Mạnh 3 năm 6 tháng tù, Hoàng Thanh Thảo 3 năm 6 tháng tù, Nông Thị Hòa 3 năm tù.
Các bị cáo này đều bị phạt bổ sung 30 triệu đồng và cấm đảm nhiệm chức vụ trong 3 năm sau khi chấp hành án.
Đối với 16 bị cáo còn lại hưởng mức án treo.
Trong số này có 15 bị cáo bị phạt bổ sung 20 triệu đồng, một bị cáo không áp dụng phạt tiền do là lao động tự do, dân tộc thiểu số, sinh sống tại vùng kinh tế đặc biệt khó khăn.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng.
Đối với Trương Trung Tính, sinh năm 1975, cư ngụ ấp Bà Điều, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tháng 12 năm 2018, ông Võ Đăng Khoa có đơn hàng cung cấp cá đông lạnh cho công ty Grab House Hoa Kỳ.
Ông Khoa nhờ danh nghĩa công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu thủy sản Trung Tín do Trương Trung Tín làm giám đốc.
Ký hợp đồng kinh tế và cung cấp đủ đơn hàng cá đông lạnh cho công ty Grab House.
Đến ngày 9 tháng 3 năm 2019, công ty Grab House đã chuyển 68.706 usd.
Tương đương gần 1,6 tỷ đồng tiền Việt Nam vào tài khoản ngân hàng công ty của Trương Trung Tín làm chủ tài khoản.
Để thanh toán đơn hàng của ông Võ Đăng Khoa.
Sau khi nhận tiền, Trương Trung Tín đã chiếm đoạt số tiền trên sử dụng vào mục đích cá nhân mà không đưa lại cho ông Khoa.
Ngày 30 tháng 9, Cục Thi hành án dân sự Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị đã phối hợp cùng với các đơn vị chức năng của Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành tiêu hủy 1,5 tấn ma túy các loại bằng phương pháp đưa vào lò đốt.
Để thiêu. Số ma túy này là vật chứng liên quan trong 50 vụ án hình sự.
Đây là vật chứng trong 50 vụ án hình sự tại thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua.
Trong đó điển hình là 1,1 tấn ma túy trong vụ án Chen Wei Jin và Ye Xinwei đều quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, ngụy trang trong loa kéo tay.
Kg ma túy trong đường dây sản xuất mua bán, tàn trữ ma túy liên quan đến trùm ma túy Văn Kính Dương và đồng bọn.
Hội đồng tiêu hủy vật chứng tài sản.
Đã kiểm kê số lượng tan vật từ kho vật chứng.
Để đảm bảo an toàn, Cục Thi hành án dân sự tp Hcm đề nghị phòng thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an thành phố.
Phối hợp cử xe chuyên dụng, vận chuyển và làm nhiệm vụ bảo vệ về việc vận chuyển ma túy từ kho vật chứng đến địa điểm tiêu hủy.
Có các thành viên hội đồng cùng theo xe đảm bảo an toàn, an ninh trật tự cho việc vận chuyển.
Đồng thời cơ quan chức năng ngăn chặn, không cho những người không có nhiệm vụ vào khu vực tiêu hủy, cách vị trí tiêu hủy. Nếu người nào vi phạm sẽ kiên quyết xử lý theo quy định.
Sau khi mở niêm phong vật chứng, toàn bộ số ma túy được đưa vào trong lò để đốt thiêu cháy.
Việc tiêu hủy này cũng tính toán hợp lý để không gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Sau khi đốt toàn bộ số ma túy thành tro, việc tiêu hủy diễn ra từ sáng đến đầu giờ chiều cùng ngày.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết qua công tác nắm tình hình, Công an thành phố Hồng Ngự vừa phát hiện và bắt giữ hai đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Phạm Văn Thanh, sinh năm 1992 và Phạm Hoài, sinh năm 1997, ngụ thành phố Hồng Ngự.
Đang ngồi uống nước tại quán cà phê trên địa bàn phường An Lạc có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra thì phát hiện trên người Phạm Văn Thanh.
Có hai đoạn ống nhựa bên trong có chứa các hạt tinh thể rắn nghi là ma túy và một số đồ vật liên quan.
Đến việc sử dụng trái phép chất ma túy nên tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Qua làm việc, đối tượng Phạm Văn Thanh thừa nhận vừa mua ma túy của một đối tượng lạ mặt nhằm mục đích tàn trữ để sử dụng.
Hiện công an thành phố Hồng Ngự đã tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Văn Thanh để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định pháp luật.
Ngày 30 tháng 9, Công an tỉnh Trà Vinh cho biết đã khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam Đỗ Tấn Lộc.
Tuổi ngụ tại quận 7 tp hcm để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, Lộc đã giết bạn gái ở Trà Vinh rồi chở thi thể đến công an tự thú.
Theo điều tra ban đầu vào giữa năm 2021, Lộc đưa vợ về Trà Vinh sinh con và tránh dịch Covid-19.
Thời gian chăm vợ sinh con, Lộc phát sinh tình cảm yêu đương với nạn nhân là con gái chú tiệm vàng ở gần nhà vợ.
Thời gian sau, Lộc đưa vợ con về thành phố Hồ Chí Minh nhưng vẫn giữ liên lạc với nạn nhân.
Và nói rằng hai vợ chồng đã ly thân, đang chờ ly hôn.
Đến chiều 18 tháng 9, Lộc thuê ô tô đến Trà Vinh để chở nạn nhân đi làm răng.
Trên đường đến huyện Châu Thành, do nạn nhân yêu cầu Lộc phải ly dị vợ để về sống chung với nạn nhân.
Nên cả hai xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc tức giận, Lộc cầm dao đâm một nhát trúng vào bên trái cổ của nạn nhân.
Sau khi phát hiện nạn nhân tử vong, Lộc đã mua túi vải và túi ni lông.
Quấn thi thể nạn nhân rồi lái xe đi từ Trà Vinh đến thành phố Hồ Chí Minh.
Trên đường đi, điện thoại của nạn nhân liên tục đổ chuông nên Lộc đã ném xuống sông Cổ Chiên.
Sau đó Lộc lái xe về nhà anh ruột ở xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Kể lại sự việc và được người thân vận động ra đầu thú.
Quá trình khám nghiệm, cơ quan điều tra đã thu giữ số tiền hơn 800 triệu đồng.
Cùng nhiều loại nữ trang do nạn nhân mang theo trước khi bị sát hại.
Một đường dây buôn lậu vận chuyển vàng từ Campuchia về Việt Nam và ngoại tệ từ Việt Nam sang Campuchia.
Với quy mô đặc biệt lớn, diễn ra trong thời gian dài, liên quan đến nhiều đối tượng trên nhiều tỉnh thành phố.
Vừa được cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp với công an các địa phương triệt phá.
Đường dây hoạt động trên địa bàn tp hcm, các tỉnh phía Nam và Hà Nội.
Do Nguyễn Thị Minh Phụng cầm đầu.
Cơ quan công an đã triệu tập 34 đối tượng, khám xét 19 địa điểm là nơi ở, nơi làm việc.
Cửa hàng vàng của các đối tượng tại các tỉnh Tây Ninh,
Phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Hậu Giang, Vĩnh Long.
Chỉ tính riêng trong 2 ngày, ngày 27 và 28 tháng 9, các đối tượng đã nhập lậu 198 kg vàng, tương đương khoảng 400 tỷ đồng.
Đến nay, cơ quan công an đã thu giữ được 103 kg vàng, 59 cây vàng, gần 2,9 triệu usd, gần 27 tỷ đồng.
Và các phương tiện thiết bị. Trị giá thu giữ được tương đương gần 250 tỷ đồng.
Hiện Cục Cảnh sát Kinh tế đang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đánh giá tài liệu, chứng cứ, phân loại đối tượng để điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và tiếp tục điều tra mở rộng, triệt để thu hồi, kê biên tài sản, vật chứng. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Công an tỉnh Sóc Trăng vừa phối hợp với các lực lượng có liên quan triệt phá một vụ pha chế, đóng gói thuốc nuôi trồng thủy sản có số lượng lớn trên địa bàn thành phố Sóc Trăng. Sáng ngày 28 tháng 9 năm 2022, trên đường

đóng gói thuốc nuôi trồng thủy sản có số lượng lớn trên địa bàn tp sóc trăng
sáng ngày hai mươi tám tháng chín năm hai nghìn hai mươi hai trên đường phạm hùng tp sóc trăng

mở rộng điều tra lực lượng chức năng tiến hành khám xét

tại đây lực lượng công an phát hiện và tạm giữ nhiều dụng cụ phương tiện và nguyên vật liệu

có dấu hiệu nghi vấn nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra hành chính

ngay lập tức lực lượng chức năng đã tiến hành truy đuổi

kiểm tra phương tiện lực lượng công an phát hiện bên trong xe ô tô có chứa gần tám năm trăm linh bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu
Trong đó có tỉnh Nghệ An tập trung chỉ đạo.